Theo dự báo, áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông có khả năng mạnh lên thành bão và xu hướng quay trở lại vịnh Bắc Bộ, gây thời tiết xấu cho đất liền.
Hồi 19 h ngày 12 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc, 112,2 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, từ 50 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng đông đông nam, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 19 h ngày 13 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc, 113,3 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Trong ngày 14 đến ngày 15 tháng 8, ở Bắc Bộ có mưa rải rác.
Từ đêm 15 tháng 8 đến ngày 17 tháng 8, ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to.